Thưa quý vị, sau khi truyền hình Công an Nhân dân phản ánh về tình trạng nhiều người dân thiếu ý thức.
Cố tình luồn lách đi vào các con hẻm nhỏ để không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại 10 chốt kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thì trong hôm nay ngày 6 tháng 6, các địa phương giáp ranh với quận Gò Vấp.
Đã tăng cường lực lượng tại các chốt phụ để giải quyết tình trạng này.
Đây là một trong những con hẻm thông dưới đường Phạm Văn Đồng và đường Trần Quốc Tuấn, quận Gò Vấp.
Nhiều người vẫn cố tình né chốt kiểm soát phòng chống dịch của lực lượng chức năng.
Mặc dù đã được tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Từ ngày đầu triển khai giãn cách xã hội toàn quận Gò Vấp theo chỉ thị 16.

mặc dù đã được tuyên truyền rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng

từ ngày đầu triển khai giãn cách xóa hội toàn quận gò vấp theo chỉ thị mười sáu
Trước tình trạng người dân bất chấp các quy định phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp đã phối hợp với các quận Tân Bình, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận.
Thực hiện phương án kiểm soát tại các hẻm ra vào địa bàn giáp ranh.
Trong ngày hôm nay, ngày 6 tháng 6, Gò Vấp và các quận lân cận đã lập 26 chốt thực hiện nhiệm vụ kiểm soát.
Ở các hẻm thông với quận Gò Vấp.
Việc nhắc nhở xứ phạt hoặc hướng dẫn quay đầu xe cho người dân ra vào.
Sẽ do từng chốt giải quyết tùy vào điều kiện và tình hình thực tế. Từ khi mà phát hiện cái việc mà người dân họ né các cái chốt chính, họ né cái việc kiểm soát các chốt chính, họ đi qua những cái hẻm nhỏ.
Như thế này thì là quận chủ tịch quận Tân Bình chỉ đạo phường 15 đồng loạt triển khai ngay.
Và từ lúc triển khai đến giờ thì nói chung là tình trạng họ cũng vẫn còn muốn né các chốt chính họ qua đây.
Thì là các anh em ở các chốt phụ này là đều hỗ trợ họ.
thực hiện nghiêm cái việc hướng dẫn hỗ trợ hướng dẫn họ thực hiện nghiêm cái việc phòng chống dịch
Thì từ bữa đến nay hiệu quả là từ lúc thành lập 14 cái chốt này ở phường 15 và 3 chốt.
Ở phường 2 cũng giáp ranh với phường 3 quận Gò Vấp.
Thì là cái tình trạng này nó giảm nhiều.
Và họ hiểu, chia sẻ và đồng cảm với lại các lực lượng.
Vất vả trực 24/24 nên là họ chấp hành cũng tương đối tốt.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một tuần giãn cách xã hội.
Với sự nỗ lực của chính quyền các cấp và nhân dân trên địa bàn.
Thì tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Tuy nhiên cần sự đồng lòng của người dân.
Mọi người phải tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế ra đường và tuyệt đối nghe theo sự hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Hãy cùng chung tay để lùi dịch bệnh.
Đừng vì lợi ích cá nhân mà ảnh hưởng đến cả xã hội và người thân trong gia đình.